Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Nhơn Trạch thuộc Tổng Công ty Tín Nghĩa.
Đây là vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiến hành điều tra liên quan đến sai phạm trong quá trình thực hiện dự án khu dân cư Long Tân, Phú Thạnh.
Tại xã Long Tân và Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch do công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch làm chủ đầu tư.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định dự án với quy mô là 500 hectare này có dấu hiệu vi phạm pháp luật khi một số cá nhân liên quan đã lợi dụng các chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Để điều tra mức độ sai phạm của các tổ chức và các hành vi vi phạm của những cá nhân liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý sớm theo quy định của pháp luật đối với cá nhân tổ chức liên quan.